Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, ngài Edgar Rinkēvičs đánh giá cao mối quan hệ chính trị tin cậy và tốt đẹp giữa Việt Nam và Latvia, khẳng định trên cương vị của mình sẽ tiếp tục là cầu nối, góp phần tăng cường quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống giữa hai nước, cũng như sự hợp tác chặt chẽ giữa Bộ Nội vụ Latvia và Bộ Công an Việt Nam. Tại phiên họp thứ 35 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã thay mặt ban soạn thảo giải trình và tiếp thu ý kiến của các đại biểu xung quanh một số quy định còn có những ý kiến khác nhau của dự án luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Tại buổi làm việc, nhiều đại biểu nhấn mạnh dự án luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam đã được Quốc hội thảo luận và cho ý kiến tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Dự thảo luật đã có nhiều điểm hoàn thiện hơn, phù hợp với hệ thống pháp luật hiện hành, đồng thời hướng tới mục tiêu tạo thuận lợi tối đa cho người dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã giải trình thêm một số băn khoăn của các đại biểu và khẳng định Bộ Công an sẽ nghiêm túc tiếp thu ý kiến của các đại biểu, nhanh chóng nghiên cứu và hoàn chỉnh dự án luật để trình Quốc hội xem xét thông qua tại kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14. Trong tuần qua tại Hà Nội, đoàn giám sát của Quốc hội về việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng cháy chữa cháy giai đoạn 2014-2018 do đồng chí Đỗ Bá Tỵ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội làm trưởng đoàn đã có buổi thăm và
đảng ủy công an trung ương lãnh đạo bộ công an thượng tướng lê quý vương ủy viên trung ương đảng thứ trưởng bộ công an đã giải trình thêm một số ban khoăn của các đại biểu và khẳng định bộ công an sẽ nhân tức tiếp thu ý kiến của các đại biểu nhanh chóng nghiên cứu và hoàn chỉnh dự án luật để chính quốc hội xem xét thông qua tại kỳ họp thứ tám quốc hội khóa mười bốn

Áp dụng thực hiện thống nhất, tiến hành rà soát các văn bản hướng dẫn thi.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ngày 16 tháng 7, tại thủ đô Viêng Chăn, Lào, Thủ tướng Lào Thongloun Sisoulith đã tiếp Thượng tướng Bùi Văn Nam.
Ủy viên Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Thứ trưởng Bộ Công an và đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam.
Nhân dịp đoàn sang tham dự hội nghị hợp tác an ninh Việt Nam Lào lần thứ 10.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Thông Luân Sisulit đánh giá cao sự hợp tác giữa Bộ An ninh Lào và Bộ Công an Việt Nam thời gian qua.
Nhấn mạnh sự hợp tác chặt chẽ hiệu quả giữa hai bộ đã góp phần bảo đảm an ninh cho mỗi nước.
Góp phần thắt chặt mối quan hệ đoàn kết hữu nghị vĩ đại Lào Việt Nam.
Thủ tướng Thonglun Sisulit đề nghị Bộ An ninh Lào và Bộ Công an Việt Nam tăng cường hợp tác trên tất cả các lĩnh vực.
Đặc biệt là về an ninh mạng, phòng chống khủng bố, tội phạm buôn bán ma túy và đào tạo nguồn nhân lực.
Trước đó, Thượng tướng Bùi Văn Nam và đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam đã chào xã giao Bộ trưởng Bộ An ninh Lào Vị Lay Lạ Kham Phong.
và dự hội nghị hợp tác an ninh Việt Nam Lào lần thứ 10.
Phát biểu tại hội nghị sơ kết công tác kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật Đảng 6 tháng đầu năm 2019 trong Đảng bộ Công an Trung ương.
Đảng bộ công an các tỉnh, thành phố và triển khai chương trình công tác kiểm tra giám sát, thi hành kỷ luật Đảng 6 tháng cuối năm 2019.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Biểu dương thành tích kết quả công tác của Ủy ban kiểm tra thuộc các cấp Đảng ủy Công an Nhân dân đã thực hiện trong 6 tháng đầu năm 2019.
Về nhiệm vụ 6 tháng cuối năm 2019, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành yêu cầu Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương và Ủy ban Kiểm tra các cấp trong Công an Nhân dân.
Tiếp tục chủ động tham mưu cho cấp ủy xây dựng và tổ chức chương trình kiểm tra giám sát.
Trong đó, tập trung kiểm tra giám sát có trọng tâm, trọng điểm.
Quá trình thực hiện nhiệm vụ kiểm tra giám sát phải bảo đảm quy trình, quy định và kế hoạch.
Cơ quan kiểm tra cần bám sát chủ trương của Trung ương và sự chỉ đạo trực tiếp của Đảng ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng trong công an nhân dân, thực hiện tốt chất lượng kiểm tra, giám sát.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành lưu ý, Ủy ban kiểm tra các cấp cần nhận thức đúng tầm quan trọng của lực lượng kiểm tra Đảng trong Công an nhân dân.
Và nêu trách nhiệm của Ủy ban kiểm tra trong việc xây và chống qua việc kiểm tra giám sát.
Lấy chống làm xây, lấy xây là chính, dũng cảm, thẳng thắn trong việc xử lý các vi phạm được phát hiện trong quá trình kiểm tra, giám sát.
Phát biểu tại buổi lễ công bố quyết định bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an cảm ơn Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Ninh đã quan tâm tạo điều kiện tối đa.
Trong việc bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng ghi nhận, biểu dương, đánh giá cao sự quyết tâm, tinh thần trách nhiệm của Công an tỉnh Bắc Ninh.
Trong thực hiện chủ trương xây dựng công an xã thị trấn chính quy thời gian qua.
Và đề nghị công an tỉnh khẩn trương hoàn thiện bố trí công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã ở giai đoạn tiếp theo.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị các cán bộ chiến sĩ được bố trí đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Cần nắm vững kiến thức về pháp luật, nghiệp vụ, bám sát cơ sở, nắm chắc tình hình.
Chủ động tham mưu với các cấp ủy chính quyền cấp xã để có các chủ trương kế hoạch về công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Quảng Ngãi, Công an huyện Trà Bồng.
Và đoàn xã Trà Sơn, huyện Trà Bồng phối hợp tổ chức nhiều hoạt động đền ơn đáp nghĩa và tình nguyện vì cộng đồng trên địa bàn.
Đoàn viên, thanh niên, cán bộ chiến sĩ các đơn vị đã đến thăm và tặng quà mẹ Việt Nam anh hùng Võ Thị Đương.
Ở xã Trà Phú, huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi.
Mẹ Đương năm nay 87 tuổi.
Có người con trai là liệt sĩ đã hy sinh trong cuộc kháng chiến giải phóng dân tộc.
Đoàn viên thanh niên các đơn vị đã ân cần thăm hỏi sức khỏe và mong muốn mẹ tiếp tục sống vui, sống khỏe.
Luôn là tấm gương mẫu mực cho các thế hệ con cháu noi theo.
Đoàn thanh niên công an tỉnh và các đơn vị còn hỗ trợ sơn, vôi và nhiều loại vật liệu khác để sơn sửa.
Quét màu mới cho ngôi nhà của anh Hồ Văn Thắng ở thôn Bắc, xã Trà Sơn, huyện Trà Bồng.
Gia đình anh Thắng là gia đình có công với cách mạng, đang thờ cúng liệt sĩ.
Căn nhà đã xây dựng nhiều năm nay nhưng do điều kiện khó khăn nên gia đình anh chưa thể sửa chữa, sơn mới ngôi nhà.
Với đạo lý uống nước nhớ nguồn và tinh thần sung kích tình nguyện vì cộng đồng.
Đoàn viên thanh niên còn trao trên 20 suất quà cho gia đình có công với cách mạng.
Gia đình chính sách và hộ có hoàn cảnh khó khăn.
Đoàn cũng đã trao 10 chiếc xe đạp cho các em học sinh nghèo vượt khó.
Và tham gia dọn trên 2 km canh mương giúp người dân sản xuất, trồng trọt được thuận lợi.
Qua các hoạt động này, chi đoàn muốn giáo dục truyền thống uống nước nhớ nguồn.
Có tinh thần trách nhiệm với cộng đồng.
Của đoàn viên thanh niên trong chi đoàn và thông qua đó hình ảnh của người công an nhân dân.
Gần gũi gắn bó với người dân, nhân dân nhằm phục vụ tốt yêu cầu công tác.
Các hoạt động của tuổi trẻ Công an tỉnh Quảng Ngãi đã để lại dấu ấn tốt đẹp trong lòng nhân dân.
Thể hiện sự tri ân của tuổi trẻ đối với các anh hùng liệt sĩ, gia đình chính sách.
Cũng như sự quan tâm, chia sẻ, động viên các em học sinh nghèo vượt khó và hỗ trợ người dân phát triển kinh tế.
Sau 5 giờ đồng hồ kể từ khi.
Nhận được tin báo về vụ cướp tài sản xảy ra trên địa bàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc đã làm rõ.
Bắt giữ đối tượng gây án là Phùng Văn Tính ở phường Đồng Tâm, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Vào khoảng 9 giờ tối qua, Công an huyện Yên Lạc nhận được đơn trình báo của chị Bùi Thị Thùy Linh.
Bị một nam thanh niên cướp một ví da, bên trong có hơn 2 triệu đồng, hai điện thoại di động.
Hai thẻ ATM cùng nhiều giấy tờ quan trọng khác trên quốc lộ 2 thuộc địa phận xã Đồng Cương, huyện Yên Lạc.
Sau khi tiếp nhận tin báo, đến 3 giờ sáng nay, lực lượng chức năng đã xác định và truy bắt thành công.
Đối tượng gây án là Phùng Văn Tính, thu hồi được toàn bộ tang vật của vụ án.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an và kế hoạch của Cục Cảnh sát Giao thông.
Công an tỉnh Hà Tĩnh ra quân tổng kiểm soát đối với xe ô tô chở khách, ô tô vận tải container và xe mô tô.
Đợt ra quân sẽ kéo dài từ nay cho đến ngày 14 tháng 8 trên phạm vi rộng, đặc biệt tập trung trên quốc lộ 1A.
Là một điểm nóng tập trung nhiều xe tải trọng lớn và xe khách liên tỉnh.
Lực lượng cảnh sát giao thông tại Hà Tĩnh đã bố trí nhiều tổ công tác.
Gồm các chiến sĩ liên ngành, phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ trên tất cả các tuyến giao thông đường bộ.
Trong đó tập trung tuyến quốc lộ trọng điểm như quốc lộ 1, quốc lộ 8A, đường Hồ Chí Minh.
Để kiểm soát ô tô chở khách, ô tô vận tải container và xe mô tô.
Phòng cảnh sát giao thông đã lập kế hoạch và huy động tối đa lực lượng, phương tiện và các thiết bị kỹ thuật để thực hiện kế hoạch.
Trong đợt tham gia đợt kế hoạch này thì ngoài lực lượng cảnh sát giao thông của phòng cảnh sát giao thông.
Còn có lực lượng cảnh sát giao thông công an cấp huyện và lực lượng cảnh sát trật tự, cảnh sát cơ động và cảnh sát ma túy.
Trong những ngày đầu cũng đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát và phát hiện nhiều lỗi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Với số tiền xử phạt dự kiến trên 350 triệu đồng.
Cho tới thời điểm hiện tại, lỗi vi phạm phổ biến nhất đã được xử phạt đó là không có đầy đủ giấy phép lái xe và bảo hiểm phương tiện còn hiệu lực.
Bên cạnh đó, trường hợp các tài xế vi phạm nồng độ cồn cũng khá cao và chưa ghi nhận trường hợp nào vi phạm về ma túy.
Em đang vi phạm lỗi chở hàng trên nóc.
Thì mùa này là dân ở vùng Tây Nguyên có bơ chanh dây nhiều, khách đi rồi là mình phải chở.
Nên là biết là sai nhưng mà cũng muốn có khách nên có chở một ít trên xe, trên nóc xe.
Từ nay trở đi thì không dám nữa.
Trong những ngày đầu ra quân, lực lượng cảnh sát giao thông Hà Tĩnh đã xử lý được hơn 1.400 phương tiện vi phạm.
Trong đó có gần 300 phương tiện bị tạm giữ.
Gần 150 người điều khiển phương tiện bị tước giấy phép.
Với tinh thần tập trung cao độ, làm việc nghiêm túc, không quản ngại thời tiết khó khăn.
Đợt ra quân của lực lượng cảnh sát giao thông Hà Tĩnh sẽ giúp tình hình giao thông trên địa bàn tỉnh trở nên ổn định hơn.
Một vụ hỏa hoạn vừa xảy ra tại xưởng chế biến gỗ rộng hàng nghìn mét vuông trên địa bàn xã Cam Phước Tây, huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa, khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 7 rưỡi sáng nay tại xưởng gỗ của công ty trách nhiệm hữu hạn Khắc Việt.
Xưởng gỗ có nhiều vật liệu dễ cháy nên ngọn lửa bùng phát nhanh và lan rộng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã điều động nhiều xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ tới hiện trường.
Đến trưa cùng ngày, đám cháy được khống chế.
Tuy không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu dụi nhiều tài sản, ước tính thiệt hại hàng chục tỷ đồng.
Thưa quý vị, tại nhiều nơi mặc dù chính quyền địa phương đã cắm biển cảnh báo cấm bơi ở những khu vực nguy hiểm.
Song vẫn có không ít người dân tìm đến bơi.
Một nghịch lý khó hiểu thế nhưng vẫn đang tồn tại.
Theo ghi nhận của phóng viên thì ngay tại thủ đô Hà Nội đã xuất hiện các bãi tắm thiên nhiên.
Và người dân vẫn bất chấp sự an toàn của mình khi bơi tại những khu vực nguy hiểm này.
Các bãi tắm tự phát hay còn gọi là các bãi tắm thiên nhiên như thế này.
Thì đang trở thành một trong những địa điểm thu hút nhiều người dân thủ đô Hà Nội.
Đặc biệt là vào trong những ngày nóng nực.
Tuy nhiên thì ngay cạnh đó, những tấm biển cảnh báo đây là khu vực nguy hiểm cấm bơi.
Thì dường như đang mất đi sự cảnh báo của nó.
Khu vực bãi tắm tự phát này chỉ dài chừng 500 mét.
Nằm giữa khu vực chân cầu Thăng Long và Nhật Tân.
Vào những ngày nắng nóng, khu vực này chật kín người.
Và dù biết.
Đây là khu vực có biển cảnh báo cấm bơi.
Nhưng đây lại là thói quen của không ít người dân.
Con có hay ra đây tắm không?
Vì sao con thích ra đây?
Chỉ đơn giản là vì mát mẻ.
Con có sợ.
Ở đây nó có biển là cấm bơi. Có.
Sợ.
Khi mà nước cổ sợ không cứ đòi lên bờ.
Thì ngày nào cũng đến cho các cháu đi.
Tắm ở đây thì có nguy hiểm không ạ?
Nói chung là cũng không nguy hiểm lắm.
Bởi vì nó có cái bãi thươn thươn ra.
Các cháu vẫn tắm được.
Mà con thấy ở đây nó có biển cấm bơi mà.
Thì cái biển này thì nó từ xưa đến nay.
Hàng nghìn năm nay nó vẫn thế chứ.
Cứ năm nào nó chẳng cắm ở đây.
chứ không có thường xuyên ra đây không ạ
Thường xuyên đều.
Ngày hai buổi.
Thế tắm ở đây có.
Có.
Sợ nguy hiểm không? Vì cháu thấy đây nó có biển cảnh báo này. Biển cảnh báo.
Nhưng mà đây nó làn lắm, rất làn.
Rất là làm không.
Nếu mà mình cứ nó làm chứ nó không có mấp mô.
Thì đâm ra là.
An toàn chứ không có vấn đề gì cả.
Người dân thường xuyên đến đây bơi cho biết.
Nếu chỉ tắm ở quanh khu vực ven bờ sẽ an toàn.
Chỉ những người bơi giỏi mới ra khu vực giữa dòng.
Vì vậy, đây được cho là địa điểm tắm không nguy hiểm.
Nhiều người còn có tâm lý cho rằng.
Do mấy năm nay chưa xảy ra sự cố gì liên quan đến chết đuối hay tử vong.
Nên dù biết là cấm bơi.
Nhưng vẫn đến.
Ngay cạnh khu vực bãi tắm tự phát này.
Có văn phòng của Chi cục Đê điều và phòng chống lụt bão thành phố Hà Nội.
Tuy nhiên, do không thuộc chức năng quản lý.
Nên bộ phận thường trực tại đây chỉ dừng lại ở việc nhắc nhở, cảnh báo người dân.
Có bao giờ chính quyền ra đây kiểm tra?
Có, người ta cũng ra, người ta bảo người ta cấm biển thì người ta cấm rồi.
Nhưng mà dân là tự nguyện.
Cảm thấy nó bình thường thì người ta ra người ta tắm thôi.
Mấy hôm nữa nước lên là thôi là cũng không bơi được.
Nó cao lên là không bơi được.
Chỉ có cái đợt này đang lông, nó vẫn đang lông.
Trẻ con muốn đấy thì kiểu cái bể bơi thì nó cũng hơi xa, nói thật thế.
Đây thì đâu có biển cấm bơi lội kia kìa, trên này.
Nhưng mà vẫn bơi à? Hả?
Bơi thôi, nóng quá phải ra bơi thôi.
Trời càng về chiều mát, số lượng người đổ về đây để bơi lội ngày càng đông.
Không chỉ có người lớn, nhiều người còn mang theo trẻ nhỏ.
Sự chủ quan của nhiều người dân là nguy cơ tiềm ẩn.
Những nguy hiểm khi tắm sông.
Bởi chỉ cần một dòng nước xoáy hay cát lún sẽ phải đánh đổi bằng chính tính mạng.
Chính quyền địa phương cần phải nhanh chóng vào cuộc để giải quyết vấn đề này.
Trước khi xảy ra hệ quả đáng tiếc.
Và người dân hãy nên thay đổi thói quen, tự nâng cao ý thức bảo vệ bản thân.
Mặt khác, tại khu vực trên đê, những chiếc xe dù đã được khóa cẩn thận như thế này.
Vẫn có thể trở thành mục tiêu của đối tượng trộm cắp xe máy.
Ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Ngày hôm nay, hai ngày hội tư vấn xét tuyển đại học cao đẳng năm 2000.
Được đồng thời diễn ra tại trường Đại học Bách khoa Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Và trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
Rất nhiều thông tin quan trọng liên quan đến điểm thi.
Hay là việc điều chỉnh nguyện vọng đăng ký xét tuyển đã được giải đáp.
thưa quý vị và các bạn tôi đang có mặt tại ngày hội xét tuyển đại học cao đẳng hai nghìn mười chín
2019. Tại ngày hội năm nay thì có khoảng 200 gian hàng.
Với gần 100 trường đại học cao đẳng với hàng ngàn chuyên gia.
Sẽ tư vấn cho em học sinh trong việc chọn trường, chọn nghề phù hợp.
Đặc biệt là trong việc thay đổi nguyện vọng.
Gian tư vấn của trường Đại học Thương mại, Đại học Bách khoa, Đại học Thủy lợi.
Thậm chí cả các trường cao đẳng cũng thu hút đông đảo các em học sinh và các bậc phụ huynh.
Những thắc mắc thay đổi nguyện vọng, mức điểm phù hợp với chuyên ngành nào.
Đã được chuyên gia giải đáp.
Phụ huynh cũng như là thí sinh khi mà thay đổi cái nguyện vọng.
Thì các bạn hết sức là cân nhắc.
Trước hết là các bạn phải căn cứ vào cái mức điểm mà các bạn vừa thi xong.
Từ cái mức điểm đó các bạn sẽ so sánh đối chiếu với các cái mức điểm, các cái mức xét tuyển.
Mà các trường đại học công bố những cái năm gần đây.
Việc công bố các cái điểm của mức điểm của các trường đại học những năm gần đây.
So với năm nay, tôi nghĩ rằng sẽ không chênh lệch là nhiều.
Đối với các em dưới 20 điểm thì em cũng rất nhiều cơ hội.
Được trúng tuyển vào các trường đại học.
Đối với thủy lợi chúng tôi thì cái ngưỡng điểm đó.
Thì em có nhiều cơ hội trúng vào các cái khối kỹ thuật xây dựng.
Rồi công nghệ thông tin, rồi kỹ thuật cơ khí, rồi quản trị kinh doanh kế toán.
Tuy nhiên các em mà dưới 16 điểm, 16 điểm thì cơ hội trúng tuyển vào.
Khối ngành kỹ thuật xây dựng thì cao hơn.
Ngoài ra, các thí sinh cũng được các chuyên gia tư vấn tuyển sinh.
Các chuyên gia dự báo thị trường lao động, tư vấn.
Và cung cấp thông tin.
Để các em lựa chọn ngành nghề phù hợp với năng lực, sở trường của bản thân.
Để có khả năng khởi nghiệp, tìm được việc làm sau khi tốt nghiệp.
Đó vừa là cơ hội thực hiện ước mơ, phát triển sự nghiệp của các em.
Vừa để góp phần vào công cuộc xây dựng và phát triển kinh tế xã hội.
Của đất nước và hội nhập quốc tế.